Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đặng Văn Truyền, 37 tuổi, quê tỉnh Đắk Lắk.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định lệnh bắt đều được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo điều tra ban đầu, Đặng Văn Truyền là tổng giám đốc công ty cổ phần xây dựng thương mại dịch vụ Phước Điền.
Tọa lạc tại khu đô thị thương mại dịch vụ Sóng Thần.
Thông qua việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất tại dự án khu dân cư Hòa Lợi 3.
Tọa lạc tại phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Chuyền đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền 909 triệu 500 ngàn đồng của khách hàng.
Sau đó bị tố giác lên cơ quan điều tra.
Ngay sau khi tiếp nhận đơn trình báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tiến hành điều tra.
Và đối tượng Truyền đã thừa nhận hành vi, phương thức thủ đoạn hoạt động phạm tội của mình.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh phê chuẩn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã thi hành các quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Đặng Văn Truyền để điều tra.
Công an cũng thực hiện lệnh khám xét liên quan để củng cố chứng cứ điều tra làm rõ vụ.